Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam sớm thuê tư vấn nghiên cứu.
Rà soát quy hoạch và đề xuất phương án mở rộng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nhằm góp phần kéo giảm tình trạng quá tải tại sân bay này.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã giao Cục Hàng không Việt Nam lập kế hoạch chi tiết thực hiện.
Việc điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đồng thời, Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị liên quan được yêu cầu nhanh chóng rà soát lại.
Các hồ sơ tài liệu trong quá trình điều chỉnh quy hoạch, rà soát tất cả các tổ chức tư vấn quốc tế.
Chuyên ngành đủ điều kiện, năng lực kinh nghiệm, có uy tín về lĩnh vực hàng không trên thế giới.
Để tiến hành đàm phán tham gia nghiên cứu quy hoạch, xây dựng phương án mở rộng.
Và lập điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Bộ Giao thông Vận tải cũng chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam phối hợp chặt chẽ với Bộ Quốc phòng.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm và các đơn vị liên quan tạo mọi điều kiện để tư vấn thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo chất lượng, tiến độ, an toàn và hiệu quả.